Thưa quý vị, vụ việc 39 nạn nhân tử vong trong container ở Anh gần đây một lần nữa.
Gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh, cơ quan chức năng cần phải quan tâm sát sao hơn nữa.
Về vấn đề tổ chức môi giới đưa người ra nước ngoài bất hợp pháp.
Trong chuyên mục Theo dòng sự kiện ngày hôm nay.
Truyền hình Nhân dân xin gửi tới quý vị khán giả những ý kiến sâu hơn.
Về vấn đề đang được dư luận quan tâm vào những ngày này.
Gần 1 tỷ đồng vay mượn, thế chấp nhà cửa cho một suất đi lao động trái phép ở Anh.
Chấp nhận rủi ro, mong muốn đổi đời, nhưng nhiều người đã không thể đến với miền đất hứa.
Những cái giá phải trả quá đắt.
từ vụ việc này
Có thể thấy, mỗi năm Việt Nam có khoảng 100.000 người đi lao động ở nước ngoài theo con đường chính thức.
Thực tế con số đi lao động ở nước ngoài lớn hơn nhiều, nhất là đi chui theo những con đường khác nhau.
Đây là những câu hỏi đặt ra cho cả người dân, cho cả các cơ quan.
Quản lý nhà nước và cho cả chính quyền địa phương quản lý nhân khẩu, giáo dục công dân.
Như thế nào để chúng ta tránh những cái tình trạng như thế này. Đúng quả thực là một điều tôi rất thấy là đau buồn.
Thực tế đã cho thấy các cơ quan bảo vệ pháp luật vẫn chưa đấu tranh hiệu quả để kịp thời phát hiện.
Điều tra, xử lý các đối tượng dụ dỗ, lôi kéo, tổ chức, môi giới người dân trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Rõ ràng là cái trách nhiệm này trước hết là thuộc về chính quyền cơ sở, chính quyền địa phương.
Cái thứ hai nữa là các cơ quan bảo vệ pháp luật vào cuộc chưa kịp thời để phát hiện ra cái đường dây.
Rồi là cái đối tượng mà đi dụ dỗ lôi kéo người tham gia cái đường dây đấy.
Trên nghị trường, Quốc hội yêu cầu phải điều tra và xử lý nghiêm vấn đề này.
Điều tra phát hiện các vụ việc đường dây tổ chức đưa công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân theo quy định.
Sau vụ việc này, có lẽ nhiều người đã nhận ra con đường xuất ngoại đi lao động không chỉ có màu hồng.
Cơ quan chức năng vẫn đang tìm kiếm những đối tượng trong đường dây này.
Họ sẽ cần nhiều biện pháp hơn nữa, hành lang pháp lý, chế tài đủ mạnh để chấm dứt thảm kịch tương tự xảy ra trong tương lai.
Thưa quý vị, đi lao động ở nước ngoài đang là động lực cho thế hệ thanh niên ở nhiều vùng quê nghèo.
Nơi mà việc làm đang là vấn đề còn nhiều bấp bênh.
Lao động chui có nhiều rủi ro hay không?
Hẳn những người trong cuộc biết rất rõ, nhưng tại sao họ vẫn quyết đi một lần?
Vấn đề này đang đặt ra bài toán cho chính quyền ở các địa phương.
Làm gì để hỗ trợ người dân thay vì để họ chấp nhận đánh đổi đến với miền đất hứa mà không rõ tương lai?
Người phụ nữ này đã từng đi xuất khẩu lao động ở Dubai cách đây 9 năm.
Trở về hoàn thiện được căn nhà khang trang.
Chị quyết định làm công nhân ở Bát Tràng.
Thay vì đi lao động nước ngoài trái phép một lần nữa. Sống trôi xuống nổi mà mình như thế thì người ta bắt được thì nói chung là sẽ ảnh hưởng đến cái tính mạng của mình và người ta sẽ trục xuất về nước.

Phải chấp nhận đánh đổi.
Những năm gần đây, nhiều nhà cao tầng mọc lên, thay đổi bộ mặt ở vùng nông thôn.
Đa số đều là ngoại tệ do người dân đi lao động ở nước ngoài gửi về.
Tuy nhiên, việc giải quyết công ăn việc làm để nâng cao đời sống, thu nhập của người dân.
Theo con đường chính thức vẫn còn hạn chế.
Chúng ta phải quyết liệt hơn, đầu tư nguồn lực nhiều hơn.
Để mà làm sao đó hỗ trợ cho người dân tiếp cận được cái thị trường lao động một cách chính thống.
Và có cái chính sách bảo hộ cho người dân để người ta yên tâm.
Để cái tình trạng lao động chui rồi.
Như cái thời gian vừa rồi thì thật là đáng tiếc và đau buồn.
Tổ chức Lao động Quốc tế xin gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình các nạn nhân tử vong.
Chính phủ Việt Nam hiện đang xem xét sửa đổi pháp luật liên quan đến việc quản trị lao động di cư ra nước ngoài.
Đây chính là cơ hội quan trọng để cải thiện khung pháp lý về di cư lao động.
Và giúp các kênh di cư hợp thức trở nên hấp dẫn hơn đối với người dân.
Tổ chức Lao động Quốc tế kêu gọi các chính phủ tăng cường nỗ lực để hỗ trợ người lao động di cư.
Thông qua một số biện pháp như thúc đẩy hợp tác giữa các quốc gia phái cử.
Trung chuyển và tiếp nhận để tăng cường và bảo đảm những lựa chọn di cư hợp thức.
Phát triển các kênh di cư hợp thức ít tốn kém tiền của, thời gian và ít phức tạp.
Tạo điều kiện cho người lao động di cư được tiếp cận pháp lý ở quê hương họ và ở nước ngoài.
Bên cạnh đó, Tổ chức Lao động Quốc tế cũng đề xuất nên tăng cường các giải pháp tạo công ăn việc làm.
Xóa đói giảm nghèo cho người dân.
Nhất là các địa bàn khó khăn, khu vực nông thôn.
Chúng ta cần hỗ trợ cho người lao động khi họ trở về.
Họ có thể hòa nhập với thị trường lao động.
Họ không gặp phải nhiều khó khăn để tiếp cận với công việc tử tế khi ở Việt Nam.
Và cũng phải có sự kết nối với các trung tâm đào tạo nghề để giúp người lao động có thể nâng cao kỹ năng.
Cải thiện tiền lương và đời sống của họ.
Tạo ra nhiều kênh việc làm chính thức, đảm bảo an toàn và hiệu quả cho người dân lựa chọn.
Song song với công tác.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức về hậu quả của lao động trái phép.
Những người lao động như người phụ nữ này đang cần sự hỗ trợ từ chính quyền và các đoàn thể xã hội.
Giúp họ có được niềm tin về một tương lai bền vững hơn ngay tại quê hương mình.